Thưa quý vị, hoàn lưu của bão số 8 sau khi đi vào đất liền đã gây mưa lớn trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực miền núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp.
Ven sông, khu vực ven biển, ảnh hưởng đến nhiều hộ dân nuôi cá lồng bè.
Để đảm bảo an toàn tính mạng tài sản cho người dân trên địa bàn.
Công an tỉnh Nghệ An đã tham mưu cấp ủy chính quyền huy động tối đa lực lượng.
Triển khai nhiều biện pháp để hạn chế thiệt hại.
Tại huyện Thanh Chương, lực lượng chức năng đang khẩn trương tiến hành khắc phục tình trạng sạt lở, lũ nguộc.
Các phương tiện đã san lấp đất đá tràn xuống quốc lộ 46.
Hiện tại giao thông đã được thông suốt.
Trước đó, nhiều ngày mưa lớn kéo dài nên rú nguộc tiếp tục sạt lở, gây ách tắc giao thông tuyến quốc lộ 46.
Cũng do mưa lớn kéo dài đã gây sạt lở tại nhiều địa phương của huyện Kỳ Sơn.
Trước tình hình đó, huyện đã chủ động sơ tán cho hơn 220 hộ, gần 1.400 người.
Tại các xã Mường Hải, Mường Tiếp, Bảo Nam đến nơi an toàn.
Lực lượng công an đã hỗ trợ cấp phát lương thực cho người dân đi sơ tán. Huyện cũng đã thành lập các đoàn đi khảo sát thực tế, cũng đã có báo cáo cụ thể về tỉnh, chỉ đạo xã là chuẩn bị các phương án di dời dân. Chúng tôi cũng cương quyết là bằng mọi giá, khi có mưa là phải di.
Đã có hơn 3.300 tàu thuyền của tỉnh Nghệ An về neo đậu tại nhiều vị trí để tránh cơn bão số 7 trước đó.
Tại thị xã Cửa Lò.
Hơn 300 thuyền đánh bắt cá đã cập bến an toàn.
Thị xã đã có nhiều kinh nghiệm để ứng phó với mưa bão.
Nên phương châm 4 tại chỗ được địa phương chủ động triển khai từ sớm.
Công an tỉnh đã tăng cường cho công an thị xã 50 đồng chí để hỗ trợ công an thị xã Cửa Lò.
Thường trực 100% và chia quân xuống địa bàn cùng với nhân dân, cùng với chính quyền cơ sở.
Để mà giải quyết tốt các cái nội dung, các cái tình huống mà liên quan đến phòng chống lụt bão, đặc biệt là bốn tại chỗ.

2 ngày qua, công an thị xã Cửa Lò đã thường xuyên tuyên truyền kêu gọi người dân.
Nhất là các hộ kinh doanh ven biển tiến hành thu dọn các kiosk và di rời tài sản.
Tại phường Nghi Tân có nhiều hộ nuôi bè cá trên biển do chịu nhiều ảnh hưởng của dịch bệnh covid mười chín.
Nên nhiều loại cá của bà con nông dân chưa thể tiêu thụ được.
Khiến lượng cá nuôi tồn tại trên các bè là rất lớn.
Có 36 lồng với tổng trọng lượng cá là 250 tấn.
Do cái lượng cá tồn đọng là do cái đại dịch Covid cho nên bà con nuôi lồng bè cá là cũng chưa tiêu thụ được sản phẩm.
Trước cái tình hình và tài sản lớn của bà con như thế.
Thì ban chỉ huy và công an phường đã tham mưu tích cực cho ban chỉ huy phòng chống lụt bão phường.
Trang chống để bảo vệ tài sản cho bà con nhân dân.
Còn trước lúc diễn biến phức tạp, theo dõi thường xuyên diễn biến phức tạp của cơn bão.
Để khi nào có sự cố thì anh em các lực lượng thường xuyên ứng trực bốn tại chỗ.
Để đưa bà con, đưa những người ở dưới lồng bè lên vị trí an toàn.
Đồng thời bảo vệ tài sản, giảm thiệt hại thấp nhất cho bà con nuôi lồng bè trên địa bàn phường.
Trước lúc mưa bão thì sự quan tâm của chính quyền địa phương đã đưa thông báo tất cả các lồng bè.
Trước bão là coi như để chống chằng chống và thông báo cho tất cả mọi người khi bão vào phải lên bờ.
Chứ không ở dưới bè.
Dự báo trong thời gian.
Tới, bộ phận không khí lạnh sẽ ảnh hưởng đến các nơi khác ở phía Đông Bắc Bộ.
Sau đó ảnh hưởng đến các tỉnh phía Tây Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Từ đêm nay 15 tháng 10 đến ngày 18 tháng 10.
Ở khu vực từ Nghệ An đến Quảng Nam có mưa to đến rất to.
Các địa phương trong tỉnh đã chủ động theo dõi diễn biến thời tiết.
Kịp thời triển khai các phương án phòng chống bão, lụt, sạt lở đất, đảm bảo tính mạng và tài sản.